Ngày 28 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn đã khởi tố vụ án hình sự về tội giết người trong vụ án bố chồng bắn con dâu rồi tự sát.
Xảy ra vào chiều ngày 26 tháng 2 tại thôn Chúa Lải, xã Thanh Vận, huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn.
Vào hồi 16 h ngày 26 tháng 2, tại thôn Chúa Lải, xã Thanh Vận, huyện Chợ Mới đã xảy ra vụ việc.
Ông Nguyễn Đình Thắng sinh năm 1960 đã dùng súng tự chế bắn con dâu là Lự Thị Xuân sinh năm 1995.
Sau khi nạn nhân tử vong, ông Thắng đã dùng súng bắn vào bụng để tự sát.
Theo kết quả điều tra xác minh ban đầu, vụ việc xảy ra quá bất ngờ và không có người chứng kiến.
Ông Thắng là người thường xuyên uống rượu.
Trước ngày xảy ra án mạng, ông Thắng trong tình trạng say rượu thấy cháu nội là con trai của chị Xuân đang chơi trước sân.
Ông Thắng đã dùng tay bóp cổ và đè cháu xuống sân.
Thấy vậy chị Xuân can ngăn thì cũng bị ông Thắng bóp cổ.
Sự việc được công an viên và trưởng thôn đến lập biên bản giải quyết.
Và sáng ngày hôm sau, vụ án mạng xảy ra sau khi ông Thắng đi uống rượu từ nhà hàng xóm về.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ một khẩu súng là loại súng tự chế.
Một vỏ đạn, một viên kim loại màu xám và một con dao.
Thu giữ trong túi áo của ông Thắng là hai viên đạn.